Bản tin tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết có thêm 65 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 5 ca nhập cảnh đã cách ly ngay, 60 ca trong nước.
Cụ thể, tại Bắc Giang có 31 ca, Bắc Ninh 18 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca.
Trong ngày thì Việt Nam ghi nhận tổng cộng 206 ca mắc.
Bộ Y tế cho biết thêm cả nước có thêm 58 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng số ca điều trị khỏi là 3.368 ca.